Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Dương Văn Nhật Nam, sinh năm 1990.
Trú tại ấp Thạnh Hòa, xã Bình Thạnh, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, năm 2017, Nam kết hôn với Lê Thị Ngọc sinh năm 1988, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Nhưng không làm thủ tục đăng ký kết hôn.
Trong thời gian chung sống, giữa Nam và Ngọc phát sinh mâu thuẫn do Nam nghi ngờ vợ không trung thủy.
Vào khoảng 12 h ngày 26 tháng 6 vừa qua, trong lúc ăn cơm và uống rượu tại nhà, Nam và Ngọc tiếp tục xảy ra mâu thuẫn.
Nam dùng dây thừng xiết cổ khiến Ngọc tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Nam sang nhà gặp mẹ ruột và người hàng xóm kể lại sự việc rồi đến công an xã Bình Thạnh tự thú.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh An Giang đang phối hợp cùng lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.